Sau 2 tuần xét xử và nghị án, chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên trả hồ sơ vụ án Trần Phương Bình.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Gây thiệt hại cho ngân hàng này gần 9 tỷ đồng.
Theo hội đồng xét xử, đối với sai phạm của Trần Phương Bình, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Đông Á.
Và đồng phạm trong việc cho nhóm khách hàng công ty Hiệp Phú Gia và công ty Thái Thịnh.
Do Nguyễn Thiện Nhân, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Thái Thịnh chỉ đạo điều hành với 11 tổ chức và 16 cá nhân.
Hiện chưa lấy được lời khai làm rõ vai trò của Nguyễn Thiện Nhân do Nhân đã bỏ trốn.
Do vậy, hội đồng xét xử đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tách toàn bộ hành vi sai phạm của Trần Phương Bình.
Và đồng phạm liên quan đến khoản vay này gây thiệt hại gần 3.200 tỷ đồng để điều tra bổ sung.
Đảm bảo quyền lợi của các bị cáo và các tổ chức cá nhân liên quan.
Trước đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Phương Bình mức án chung thân.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản và 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay.
Trong hoạt động của các tổ chức tín dụng, tổng hợp hình phạt là tù chung thân.